Để góp phần giải quyết việc làm cho người lao động trên địa bàn tỉnh Quảng Bình.
Đặc biệt là những người về quê trong dịp Tết Nguyên đán.
Trung tâm Dịch vụ Việc làm tỉnh Quảng Bình đã tổ chức phiên giao dịch việc làm đầu năm.
Thu hút hàng trăm lao động và doanh nghiệp đến tham gia.
Mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận sau đây.
Đầu năm mới là thời điểm giao dịch việc làm thuận lợi khi nhiều doanh nghiệp bị thiếu lao động.
Và người lao động muốn tìm việc làm mới phù hợp với nhu cầu.
Bên cạnh đó, nhiều lao động làm việc ở xa nay về quê nghỉ Tết.
Muốn tìm một công việc phù hợp, ổn định ngay tại quê nhà.
Trước đây cũng làm nhiều nơi đó, mình cũng chạy nhiều lái xe rồi, nhưng mà giờ có gia đình rồi cho nên mình muốn tìm công việc lái xe trong thành phố. Mình mong muốn là các doanh nghiệp trả tiền lương có mức lương phù hợp để mà nuôi sống bản thân và gia đình. Trong phiên giao dịch đầu xuân Kỷ Hợi 2019 tại Trung tâm Dịch vụ Việc làm Quảng Bình.
Đã thu hút 16 doanh nghiệp và hơn 500 lượt lao động trên địa bàn tỉnh.
Tham gia. Ngoài việc mời gọi những doanh nghiệp có chất lượng.
Trung tâm cũng đã chú trọng kiểm tra chặt chẽ tính pháp lý.
Và những quy định về pháp luật lao động của doanh nghiệp.
Khi đến tham gia tuyển dụng tại sàn giao dịch.
Để giúp người lao động sớm ổn định công việc trong dịp đầu năm mới. Thì khi đến tham gia cái sàn giao dịch việc làm này thì doanh nghiệp cũng sẽ có cái cơ hội là có nhiều cái nguồn lao động, người lao động để mà phỏng vấn, và cái người lao động họ có nhiều cái lựa chọn của các cái doanh nghiệp cùng cùng một cái vị trí việc.
Nhưng có nhiều doanh nghiệp lựa chọn thì người ta lựa chọn những cái doanh nghiệp nào người ta cảm thấy phù hợp với mình.
Thì đấy là một trong những cái tốt mà tôi nghĩ cái sàn giao dịch việc làm.
Đã mang lại cho người lao động cũng như là doanh nghiệp.
Dự kiến năm 2019, Trung tâm Dịch vụ Việc làm Quảng Bình.
Giải quyết việc làm cho khoảng hơn 2 lao động.
Do đó, việc xúc tiến đẩy mạnh các phiên giao dịch việc làm.
Cũng như đẩy mạnh công tác tuyên truyền, tìm kiếm, mời gọi các doanh nghiệp.
Sẽ tạo cơ hội để người lao động tìm kiếm việc làm phù hợp.
Bảo đảm thu nhập ổn định.